Heroin tăng vật. Sau khi bắt giữ Huy, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Nguyễn Viết Sáng và Võ Thành Luân khi đang từ Nghệ An ra thành phố Nam Định nhận tiền hàng.
Như vậy chỉ trong 3 ngày liên tiếp, đường dây ma túy lớn từ Nghệ An về Nam Định đã bị xóa sổ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Võ Trường Hùng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Lương thực Hậu Giang để điều tra hành vi sai phạm về kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng bị bắt với ông Hùng còn có kế toán trưởng Trần Xuân Mãi và trưởng phòng kinh doanh Lê Trần Quang Thái.
Vụ việc sai phạm bị phát hiện khi Thanh tra Chính phủ tiến hành thanh tra tại công ty, phát hiện có dấu hiệu tội phạm về quản lý kinh tế, gây lỗ và thất thoát trên 233 tỷ đồng.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, Công an huyện Vĩnh Tường cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Văn Hiếu.
Sinh năm 1995, trú tại xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó lợi dụng mối quan hệ quen biết với anh Bùi Văn Chiến, người cùng địa phương, Hiếu đã mượn chiếc xe máy biển kiểm soát 88L1.
Sau đó đem cầm cố lấy tiền tiêu xài. Tài sản trị giá khoảng 24 triệu đồng.
Hiện công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang phối hợp cùng Công an tỉnh Bình Phước đã bắt đối tượng truy nã Lê Văn Biên, sinh năm 1990.
Trú tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước về tội gây rối trật tự công cộng khi đang trốn tại nhà nghỉ Quang Tuấn, xã Quý Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Theo đó, từ tháng 8 năm 2014, đối tượng Biên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước ra quyết định khởi tố về hành vi cùng đồng phạm gây rối trật tự công cộng.
Đánh nhau tại khu dân cư gây hậu quả chết người. Hiện công an huyện Lục Ngạn đang hoàn tất hồ sơ để bàn giao đối tượng cho công an tỉnh Bình Phước giải quyết theo thẩm quyền.
Mặc dù mới được đưa vào sử dụng 6 tháng nhưng suốt chiều dài hơn 33 km thuộc dự án nâng cấp mở rộng tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn Nam Tuyến Tránh thành phố Hà Tĩnh đến đèo Con thị xã Kỳ Anh đã bị hằn lún vệt bánh xe, nhiều đoạn vết hằn lún sâu đến 10 cm.
Theo ban quản lý dự án, hằn lún vệt bánh xe bắt đầu xuất hiện cách đây khoảng 2 tháng đầu mùa nắng nóng năm nay.
Bên cạnh lý do thời tiết nắng nóng gay gắt kéo dài, thì nguyên nhân chủ quan xuất phát từ hoạt động của xe quá tải trọng.
Đáng chú ý không chỉ xảy ra hằn lún vệt bánh xe, ở nhiều điểm còn xuất hiện hiện tượng bong mặt nhựa đường.
Những ngày qua, đợt nắng hạn kéo dài không chỉ ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân tại tỉnh Quảng Trị.
Đến thời điểm này, gần 3.000 hecta diện tích trồng lúa hè thu vẫn phải bỏ hoang do không có nước tưới.
Mặc dù đã có các phương án chuyển đổi một số cây trồng, nhưng điều này cũng chỉ là giải pháp tình thế.
Bởi hầu hết diện tích khô hạn này lại là đất chuyên canh lúa.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý khai thác công trình thủy lợi Quảng Trị.
Đã phải huy động công nhân triển khai đắp đập, chặn dòng các nguồn nước có khả năng cung cấp nước cho trạm bơm điện.